Tại buổi họp báo cuối kỳ dự án xây dựng chiến lược an toàn giao thông đối với xe máy và kế hoạch hành động một khởi đầu Việt Nam do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức.
Nhóm tác giả dự án đã đề xuất giải pháp làm làn đường riêng cho xe máy để giảm tai nạn giao thông.
Song các chuyên gia cho rằng dự án áp dụng tại các đô thị lớn nếu không tính toán kỹ lưỡng thì sẽ không khả thi và hệ lụy tắc đường sẽ lại càng nghiêm trọng.
Phố Xã Đàn, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong năm tuyến phố mà thành phố Hà Nội tổ chức phân làn riêng cho xe máy.
Song chỉ trong một thời gian ngắn thực hiện đã thất bại.
Người dân cứ thấy chỗ nào trống là đi, bất kể đấy là phần đường của ô tô hay xe máy.
Mình triển khai nó không chuyên nghiệp.
Một cái việc mà rất khoa học như thế và có quá nhiều bài học trong nước và quốc tế như thế, trong lý thuyết cũng như trong thực tiễn.
Nhưng mà chúng ta làm là khá tùy tiện.
Cho nên khi làm thủy tiện mà không có đo lường chính xác ấy, thì nó mỗi khi các cái tình huống.
Mà nó không được như ý thì lại không có con số hay là cái đo lường để thấy sự thay đổi.
Nó thuyết phục, do đó là coi đó là thất bại và không có biện pháp điều chỉnh hợp lý.
Thế thì nếu như thế thì mãi chẳng bao giờ nó thành công cả.
Rõ ràng, dân số ngày càng gia tăng tại các đô thị lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến áp lực giao thông trở nên quá tải, nhất là những khung giờ cao điểm.
Trong khi quỹ đất giao thông hiện có lại chưa thể đáp ứng.
Giải phân cách mềm tuy tiết kiệm được diện tích.
Nhưng lại bất lực trước ý thức bất chấp của người tham gia giao thông.
Giải phân cách cứng thì vô tình đã khiến vấn nạn ùn tắc giao thông trở nên nghiêm trọng. Để đảm bảo phân làn được dòng xe, đây là bài toán tổ chức giao thông, nó vừa phải có tuân thủ những nguyên tắc tổ chức giao thông, phụ thuộc vào cấp đường, phụ thuộc vào ý nghĩa quan trọng của đường, phụ thuộc vào.
Đến là phụ thuộc vào cái mặt cắt ngang của đường, lưu lượng xe và cái kinh nghiệm của người tổ chức giao thông thì sẽ thành công. Đề xuất giải pháp làm làn đường riêng cho xe máy để giảm tai nạn giao thông.
Rõ ràng là một ý tưởng hay và khoa học.
Và sẽ hiệu quả khi và chỉ khi những hành vi nguy hiểm này được thay đổi.